Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lúc 4 giờ sáng nay 16 tháng 9, cơn bão số 5 cách đảo Palawan, Philippines khoảng 200 km về phía Bắc Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương với khoảng từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Các địa phương khu vực miền Trung đã ra công điện ứng phó với cơn bão này.
Chiều 16 tháng 9, đoàn công tác của Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về công tác chuẩn bị, sẵn sàng ứng phó với bão số 5.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đánh giá cao tình hình công tác chuẩn bị, sẵn sàng ứng phó với bão số 5 của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng thời lưu ý đây là cơn bão mạnh đầu mùa.
Các địa phương tuyệt đối tập trung không được chủ quan, các huyện miền núi đề phòng sạt lở đất và gió lớn làm sập đổ nhà.
Đến trưa mai toàn bộ tàu thuyền kể cả tàu xa bờ cũng phải vào bờ.
Các hộ nuôi trồng thủy sản nếu thu hoạch được thì khẩn trương thu hoạch.
Người dân không được ở lại trên biển, sông, hồ khi bão vào, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Ngành giao thông vận tải cũng phải có phương án bảo vệ công trình đã và đang thi công.